Thưa quý vị, tối qua thì các cổ động viên trên khắp cả nước từ Hà Nội đến Đà Nẵng, Đồng Nai, Bình Thuận.
Đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam sau khi giành huy chương vàng bóng đá nam tại SEA Games 31.
Để chủ động phòng chống ùn tắc giao thông, ngăn chặn đua xe trái phép, công an các địa phương đã triển khai kế hoạch.
Bố trí lực lượng phân luồng, hướng dẫn người dân đi ăn mừng trong an ninh trật tự, đảm bảo không để xảy ra sự cố giao thông.

Hình để tiến hành đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự. Hiện nay trên các tuyến đường thuộc địa bàn quận thì cái mật độ lưu thông trên địa bàn cũng như cái người dân tham gia giao thông rất là đông.
Tuy nhiên thì tại các cái chốt có cảnh sát giao thông hướng dẫn thì mọi người dân khi tham gia thì đều cơ bản là chấp hành nghiêm túc.
Cái sự hướng dẫn và phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông, hầu như mọi người thì đều chấp hành nghiêm túc.
Tất cả các trường hợp mà cố tình vi phạm hoặc là có các hành động quá khích như là đua xe, lạng lách đánh võng, dừng các phương tiện đốt pháo sáng trên đường.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như các lực lượng khác của công an quận sẽ kiên quyết xử lý và lập biên bản tất cả các trường hợp vi phạm.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quận.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đã phối hợp với công an 30 phường xã và các đội nghiệp vụ để hướng dẫn cho người dân đi cổ vũ đội tuyển Việt Nam.
Giành chiến thắng trên trật tự an toàn và cương quyết xử lý những đối tượng vi phạm về trật tự an toàn giao thông như điều khiển xe.
Lạng lách đánh võng, điều khiển xe bằng một bánh, hoặc là những xe tải mà điều khiển xe mà chở người trên thùng xe hoặc chở người trên mui xe sẽ cương quyết xử lý.
Chiến thắng của đội tuyển.
U23 Việt Nam và thành tích của đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 31 như bùng nổ niềm vui, đặc biệt sau thời gian dài dịch bệnh COVID-19.
Đồng hành với người dân còn có cả những hy sinh thầm lặng của bao chiến sĩ công an để bảo vệ cho niềm vui của người dân luôn được trọn vẹn, an toàn.